Sau 5 ngày nghị án, hôm qua Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã tuyên án sơ thẩm đối với hai bị cáo Lê Nguyễn Thúy Vi, 29 tuổi, trú tại tỉnh Tiền Giang và Huỳnh Quốc Đạt, 30 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào ngày 16 tháng 1 năm 2021, tại khu vực thị trấn Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, bị cáo Lê Nguyễn Thúy Vi và Huỳnh Quốc Đạt bị lực lượng chức năng bắt quả tang đang vận chuyển hơn 77 kg ma túy các loại.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Lê Nguyễn Thúy Vi là kẻ chủ mưu đường dây vận chuyển chất ma túy này, còn Huỳnh Quốc Đạt được xác nhận là đồng phạm với vai trò giúp sức.
Tại phiên tòa, cả hai khai nhận hành vi phạm tội của mình và xin tòa giảm án cho đối phương.
Hội đồng xét xử tuyên án tù chung thân đối với bị cáo Huỳnh Quốc Đạt và án tử hình đối với bị cáo Lê Nguyễn Thúy Vi cùng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.